Vâng, và sẽ thật tuyệt vời hơn để bắt đầu một ngày mới với những thông tin ngắn gọn cập nhật cùng với truyền hình Công an Nhân dân.
Và không để quý vị và các bạn chờ đợi lâu, ngay sau đây xin mời quý vị hãy cùng điểm qua một số nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Công an thành phố Hà Nội triệt xóa đường dây mua bán ma túy liên tỉnh, khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng, thu giữ nhiều súng đạn.
Hàng trăm hộ dân dọc sông Thu Bồn.
Vu Gia của tỉnh Quảng Nam thấp thỏm nỗi lo sạt lở mùa mưa bão.
Phát hiện chất cấm trong trà giảm cân, liệu giảm cân cấp tốc bằng trà thảo dược có thực sự an toàn?
Tổng thống Mỹ cảm ơn nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un và cam kết tiếp tục làm việc với nhà lãnh đạo này.
Mở đầu chương trình là các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Thông tin mới nhất đến từ tỉnh Khánh Hòa.
Vào đêm ngày hôm qua, Công an tỉnh Khánh Hòa đã bắt giữ được nhóm hung thủ dùng súng cướp ngân hàng tại thị xã Ninh Hòa.
Khoảng hơn 23 giờ đêm qua, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Khánh Hòa cùng sự hỗ trợ của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đã bắt được hai đối tượng dùng súng gây ra vụ cướp tại phòng giao dịch Ninh Hòa thuộc chi nhánh Vietcombank Khánh Hòa vào trưa ngày 5 tháng 9 vừa qua.
Hai đối tượng gồm Trần Hoàng Nhật Tùng, 36 tuổi và Đàm Minh Quang, 30 tuổi, đều trú tại phường Ninh Hiệp, thị xã Ninh Hòa.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, bước đầu cơ quan công an đã thu giữ được hơn 3 tỷ đồng, một khẩu súng cùng với một số vật chứng khác.
Theo lời khai ban đầu của các đối tượng, khi gây án chúng đã mang theo 5 khẩu súng.
Hiện nay công tác khám xét đang tiếp tục được tiến hành và các lực lượng chức năng đã thu giữ được thêm 3 khẩu súng các loại.
Ngay sau khi vụ án được khám phá, Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa đã thưởng nóng cho Công an thị xã Ninh Hòa và Phòng Cảnh sát Hình sự mỗi đơn vị 10 triệu đồng.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin chi tiết về vụ việc này trong các bản tin thời sự tiếp theo.
Một đường dây mua bán ma túy liên tỉnh vừa bị công an thành phố Hà Nội triệt xóa.
Cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 đối tượng trong đường dây này.
Trong vụ án này, lực lượng công an đã thu giữ một lượng lớn vũ khí nóng gồm 3 khẩu súng.
Tám viên đạn, hai hộp tiếp đạn, 5 kg ma túy đá, 5 gói ni lông đựng chất bột màu trắng và viên nén màu xanh nghi là ma túy.
Hộp có chứa dung dịch có ghi chữ ketamin.
Đối tượng cầm đầu ổ nhóm là Phạm Bá Sơn trú tại tổ 4, khu đô thị Sài Đồng, phường Phúc Đồng, quận Long Biên.
Các đối tượng liên quan đến ổ nhóm còn có Nguyễn Kim Hiếu, Nguyễn Hoàng Đài cùng chú tại thành phố Hà Nội.
Và Nguyễn Văn Tâm chú tại Nghệ An là đầu nậu cung cấp ma túy cho Phạm Bá Sơn.
Diễn biến mới liên quan đến vụ hơn 100 học viên cai nghiện gây rối trốn chạy.
Công an tỉnh Đồng Tháp xác nhận lực lượng chức năng đang tiếp tục truy tìm 16 học viên bỏ trốn tại cơ sở điều trị nghiện.
Tại xã Mỹ Long, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Vào khoảng 17 giờ ngày 5 tháng 9, gần 200 học viên đang cai nghiện tại cơ sở điều trị nghiện.
Đã có hành vi đập phá cửa phòng rồi tràn ra khu vực sân la hét gây dối.
Sau đó hơn 100 học viên bỏ trốn khỏi cơ sở.
Nhận được thông tin, công an tỉnh phối hợp với các ban ngành.
Nhanh chóng đến hiện trường, giữ trật tự, ổn định tình hình, vận động đối thoại và truy bắt các học viên bỏ trốn.
Đến chiều qua mùng 6 tháng 9, hầu hết các học viên đã trở lại cơ sở.
Còn 16 học viên đang được lực lượng chức năng tìm kiếm, vận động trở lại cơ sở.
Liên quan đến việc bóc gỡ đường dây mua bán dâm cao cấp.
Chiều qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đã khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng.
Cầm đầu là Kiều Đại Dũ, thường gọi là Pi, sinh năm 1900.
Quê ở tỉnh Bình Định, tạm trú tại thành phố Hồ Chí Minh về hành vi môi giới mại dâm.
Cơ quan công an cho biết đường dây bán dâm cao cấp này.
Bị triệt phá vào ngày 30 tháng 8 vừa qua.
Khi lực lượng công an bắt quả tang có diễn viên người đẹp.
Đang bán dâm tại một khách sạn ở quận 1.
Từ lời khai của các cô gái, công an đã bắt giữ Kiều Đại Dũ.
Dụ khai nhận từ tháng 9 năm 2000.
Thông qua mạng xã hội Zalo đã làm quen và thu thập hình ảnh.
Và giá bán dâm của các hoa hậu, người mẫu, diễn viên.
Để lôi kéo vào đường dây bán dâm.
Qua điều tra được biết, giá bán dâm của các người đẹp.
Có danh hiệu này từ 8.000 đô la Mỹ đến 25.000 đô la Mỹ một đêm.
Trận lũ xảy ra trong một tuần vừa qua.
Đã làm cho huyện miền núi Quan Hóa.
Và huyện vùng cao biên giới Mường Lát của tỉnh Thanh Hóa.
Chịu thiệt hại nặng nề.
Nhiều ngôi nhà bị ngập sâu trong nước lũ.
Trường học bị sập, người dân thì mất hết tài sản.
Cho đến nay, công tác khắc phục hậu quả mưa lũ.
Vẫn đang triển khai, song hậu quả mà nó để lại là vô cùng lớn.
Tính đến ngày hôm qua, Mường Lát vẫn đang bị cô lập.
Tại đây vẫn còn 96 điểm sạt lở.
Với khối lượng đất đá khoảng 3 triệu mét khối.
Trên quãng đường 30 km từ xã Nhi Sơn đến thị trấn Mường Lát.
Đặc biệt trên 600 hộ dân với gần 2.500 khẩu.
Phải sơ tán do nhà sập.
Hoặc phải sơ tán do sống trong khu vực có nguy cơ sạt lở.
Sau ngày 6 tháng 9 đã có 4 tấn gạo đầu tiên.
Được vận chuyển lên trung tâm huyện Mường Lát.
Huyện cũng đã khẩn trương cấp phát số gạo này.
Cho người dân trong thời gian sớm nhất.
Dự kiến nếu như thời tiết thuận lợi.
Cũng phải mất 2 đến 3 ngày nữa thì Mường Lát mới thoát khỏi cảnh cô lập.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân huyện Quan Hóa.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Có hơn 166 hectare cây trồng bị mất.
Nhiều vật nuôi bị chết.
Hơn 700 ngôi nhà bị ngập sâu trong nước.

Nước cuốn trôi 7 điểm trường bị hư hỏng.
Về giao thông có 113 điểm sạt lở.
Hai cầu treo bị sập.
Tổng thiệt hại khoảng 105 tỷ đồng.
Huyện đã đưa hơn 5 tấn gạo.
Thùng mì tôm để giúp người dân khỏi đói.
Và hỗ trợ người dân bị sập nhà hoàn toàn.
Trong khi các tỉnh miền núi Bắc Bộ.
Và Bắc Trung Bộ đang phải đối mặt.
Với muôn vàn khó khăn sau mưa lũ.
Thì tại Quảng Nam, hàng trăm hộ dân sống dọc.
Ở ven sông Thu Bồn Vu Gia.
Lại đang thấp thỏm vì tình trạng sạt lở.
Ngày càng nghiêm trọng.
Do địa hình phức tạp cùng với ảnh hưởng của biến đổi khí hậu.
Nên người dân ở nơi đây cứ đến hẹn lại lo.
Chính quyền địa phương thì bị động trước thiên nhiên.
Còn người dân thì năm nào cũng phải gánh chịu.
Những hậu quả hết sức nặng nề.
Sau đợt mưa lũ tháng 11 năm 2000.
Thôn Giao Thủy bị sạt lở hơn 300 mét vuông đất.
Có chỗ sông đã ăn sâu vào khu dân cư.
Chỉ còn cách nhà cửa của người dân hơn 30 mét.
Không chỉ riêng thôn Giao Thủy.
Mà nhiều khu vực khác.
Tại các thôn như Quảng Yên, Đông Phước, Mỹ Hào.
Thuộc huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Cũng xảy ra tình trạng sạt lở bờ sông.
Làm mất đất sản xuất của hàng trăm hộ dân sống tại khu vực gần bờ sông. Đất ở hiện nay là đang lở được một phần rồi, còn một phần là họ bỏ đi rồi, cho nên là để đổ bộ tiếp tục.

Trước đây là đất canh tác ở đây là 50 hecta, nhưng mà bây giờ do sự hút cát với lại là lụt lội thiên tai diễn biến bất thường, nó lụt còn lại chỉ còn có mười mấy hecta. Có nhiều nhà là hết đất để sản xuất, có nhiều người họ tự kiếm kế sinh nhai, buôn bán hoặc là thuê rồi đó thôi. Sạt lở bờ sông không chỉ làm mất đất sản xuất.
Mà còn đe dọa trực tiếp đến tính mạng.
Của hàng trăm hộ dân sống dọc ven sông.
Và trước thực trạng trên.
Chính quyền địa phương cũng đã huy động.
Bà con trồng tre và búa để giữ đất.
Nhưng xem ra cũng không thể ngăn chặn.
Được sự xói lở ngày càng ăn sâu vào đất liền.
những vùng mà bị sạt lở
Mắt là phải tuyên truyền cảnh báo nhân dân những vùng mà bị sạt lở. Cái thứ hai là.
Thực hiện những giải pháp tạm.
Và có phương án di dân kịp thời.
Hạn chế thấp nhất đến cái việc.
Mà ảnh hưởng tới nhà dân.
Cũng như là đất sản xuất.
Một mùa mưa bão nữa lại đến.
Và thêm một lần nữa.
Hàng trăm hộ dân sống dọc ven sông Thu Bồn, Vu Gia.
Lại tiếp tục phải sống trong tình trạng lo sợ.
Bởi sự đe dọa của sạt lở đất.
Những giải pháp sơ tán.
Di rời dân trong mùa mưa bão.
Chỉ là giải pháp tình thế.
Mà hơn hết, chính quyền và bà con nơi đây.
Mong mỏi có được những tuyến đê kè chắc chắn.
Để bảo vệ diện tích đất hoa màu.
Cũng như bảo vệ chính tính mạng.
Và đời sống của những cư dân ven sông.
Để họ không còn phải sống trong thấp thỏm lo âu.
Ngày hôm qua, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Phối hợp với tập đoàn báo Mainichi Nhật Bản.
Tổ chức họp báo phát động cuộc thi.
Sáng tác khẩu hiệu Doraemon.
với an toàn giao thông năm hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Và sự kiện giải chạy Kizuna Ekiden.
Chạy vì an toàn giao thông.
Chương trình Doraemon với an toàn giao thông.
được tổ chức năm hai nghìn mười sáu
Để nâng cao ý thức về an toàn giao thông cho học sinh.
Năm nay với chủ đề đội mũ bảo hiểm.
Nhằm nâng cao ý thức chấp hành đội mũ bảo hiểm.
Cho học sinh và người tham gia giao thông.
Bằng mô tô, xe gắn máy.
Đây là hình thức tuyên truyền thiết thực, hiệu quả.
Để người dự thi, nhất là trẻ em.
Có những đóng góp khẩu hiệu hay.
Góp phần xây dựng văn hóa giao thông.
Khẩu hiệu đạt giải sẽ được lựa chọn.
In áp phích, tài liệu về an toàn giao thông.
cho học sinh tiểu học năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Cũng tại đây, Cục Cảnh sát Giao thông.
Phát động giải chạy tiếp sức Kizuna Ekiden.
Nhằm kỷ niệm 45 năm thiết lập.
Quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Giải chạy sẽ được diễn ra vào 7 giờ sáng.
Ngày 18 tháng 11 năm 2018.
Dự kiến có
Xin cảm ơn biên tập viên Nam Hà.
Và biên tập viên Thế Cương.
Xin kính chào quý vị.
Bản tin sáng phương Nam hôm nay xin được bắt đầu.
Bằng những cập nhật về an ninh trật tự đáng chú ý.
Đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm.
Vừa bàn giao hai đối tượng Nguyễn Quốc Tuấn.
Sinh năm 1989 và Vũ Ngọc Phương.
Sinh năm 1988.
Cho công an quận 10 để điều tra.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Chiều ngày 5 tháng 9.
Tuấn gặp Phương để bàn kế hoạch đi cướp tài sản.
Để lấy tiền tiêu xài và được đồng ý.
Cả hai dùng xe gắn máy rão quanh nhiều tuyến đường.
Trung tâm thành phố, khi đến trước số
một trăm bốn mươi một ngo gia tự phường hai quận mười
Tuấn và Phương áp sát giật bóp tiền.
Của một phụ nữ đứng bên vỉa hè rồi tẩu thoát.
Phát hiện vụ việc, tổ tuần tra hình sự đặc nhiệm.
phối hợp với công an phường hai quận mười
Tiến hành truy đuổi qua nhiều cây số.
Khống chế cả hai đưa về trụ sở công an.
Tại cơ quan công an, Tuấn và Phương khai nhận.
Do mới ra tù lại không có nghề nghiệp ổn định.
Nên đi cướp giật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Công an tp Hcm vừa khởi tố.
Đối với 19 đối tượng về hành vi.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Các đối tượng này có liên quan đến một tụ điểm.
Game bắn cá ăn tiền trá hình.
Công ty điện tử trẻ em do người nước ngoài đứng ra tổ chức.
Sau thời gian theo dõi cách đây ít ngày.
Lực lượng công an đã ập vào kiểm tra tụ điểm game bắn cá.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Thế giới Trẻ Thơ.
bb trên địa bàn quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh, lúc này có hàng chục đối tượng.
Đang ăn thua tại các máy game điện tử.
Thu giữ tăng vật gần 100 triệu đồng tiền mặt.
Cùng hàng ngàn thẻ xu dùng để quy đổi thành tiền.
Để cá cược, 30 người đã bị đưa về.
Trụ sở làm việc. Theo điều tra của công an.
Tụ điểm vui chơi này thành lập dưới cái tên.
Cơ sở trò chơi điện tử cho trẻ em.
Nhưng lại tổ chức đánh bạc bằng hình thức trò chơi điện tử.
Ăn thua bằng tiền, chủ thực tế đứng sau.
Ổ bạc trá hình này là một người Trung Quốc.
Không ra mặt điều hành, nhờ người Việt Nam đứng giấy phép.
Kinh doanh và quản lý, tính trung bình.
Hàng tháng cơ sở này thu lợi bất chính số tiền.
Lên đến 300 triệu đồng.
Chuyển sang những thông tin về kinh tế tiêu dùng.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Vừa phê duyệt dự án sửa đường.
Nguyễn Hữu Cảnh dài 3,1 km.
Với tổng mức đầu tư là 473 tỷ đồng.
Dự án được cho là sẽ xử lý.
Dứt điểm tình trạng sụt lún, ngập nước.
Nghiêm trọng ở tuyến đường này.
Chủ đầu tư là khu quản lý.
Giao thông đô thị số 1 đang khảo sát.
Thiết kế công trình dự kiến khởi công.
Trong quý 4 năm nay và hoàn thành trong 14 tháng.
Mục tiêu của dự án là.
Nâng cấp khắc phục những hư hỏng trên toàn tuyến đường.
Để đảm bảo an toàn giao thông và mỹ quan đô thị.
Đồng thời xây mới hệ thống cống thoát nước.
Xử lý tình trạng ngập nghiêm trọng.
Đại diện Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết.
Trong thời gian làm công trình.
Thành phố sẽ duy trì hoạt động máy bơm công suất lớn.
Khi công trình hoàn thành.
Tình trạng ngập nước ở tuyến đường này sẽ không còn.
Được biết, dự án sử dụng nguồn vốn ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên sẽ có một tập đoàn ứng trước tiền.
Để làm dự án không tính lãi.
Việc này được thực hiện theo chỉ đạo của.
Ủy ban nhân dân thành phố từ năm hai nghìn.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 7 tháng 9.
Ngày mua sắm mùa thu 2022.
Được khởi động với hàng ngàn mặt hàng.
Giảm giá khuyến mại trên nền tảng online.
Ngày mua sắm này là sự kiện khởi động.
Cho mùa Online Friday thường niên.
Do Bộ Công Thương tổ chức.
Ngày mua sắm mùa thu diễn ra.
Với sự góp mặt của những thương hiệu nhà bán lẻ nổi tiếng.
Như Lotte, Yes24, Vuivui.com.
Các nhãn hàng tập trung vào chín ngành hàng mua sắm nổi bật.
Làm đẹp, thời trang, sức khỏe, gia đình.
Du lịch, thiết bị công nghệ.
Theo ban tổ chức, dự kiến có khoảng hơn 5.
Sản phẩm do doanh nghiệp đưa lên hệ thống Online Friday.
Trong đó có những sản phẩm giảm giá sâu.
Giảm giá đến đồng.
Bộ Công Thương cũng khẳng định.
Các sản phẩm đều đáp ứng đầy đủ các điều kiện hàng chính hãng.
Có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, chất lượng phải được đảm bảo.
Người tiêu dùng có thể tìm chọn sản phẩm.
Trên website chính thức www.onlinefriday.vn.
Và thanh toán bằng hình thức quẹt mã QR.
Chiều ngày 6 tháng 9, ban tổ chức cuộc thi.
Người mẫu thời trang Việt Nam 2000.
Đã có quyết định thu hồi danh hiệu.
Á quân của Nguyễn Thị Dung.
Nghệ danh Thư Dung, một trong những nhân vật chính.
Trong bộ ảnh Tuyệt Tình Cốc.
Gây phản cảm thời gian qua.
Trong quyết định, ban tổ chức cuộc thi.
Nêu lý do thu hồi danh hiệu là thực hiện.
Hành vi không phù hợp, chụp ảnh phản cảm.
Ảnh hưởng đến thuần phong mỹ tục truyền thống văn hóa.
Của người Việt Nam tại Tuyệt Tình Cốc, Đà Lạt.
Ban tổ chức cũng nêu thêm.
Hành vi chụp ảnh phản cảm được dư luận phản ánh.
Cũng gây mất uy tín cho cuộc thi.
Bên cạnh đó, bản thân đơn vị này cùng dư luận.
Cũng đồng ý thu hồi danh hiệu Thư Dung.
Vì những thông tin vi phạm pháp luật liên quan.
Vụ triệt xóa đường dây môi giới mại dâm hàng chục nghìn đô la Mỹ.
Vừa được công bố cùng ngày.
Liên quan đến danh hiệu Á hậu 3.
Cuộc thi quốc tế Miss Eco International 2022.
hai nghìn mười tám tại ai cập
Cục Nghệ thuật biểu diễn cho biết.
Sẽ chờ đợi kết quả điều tra.
Hoặc quyết định bản án của cơ quan chức năng.
Mới có thể tiếp tục xử lý.
Nếu kết quả Thư Dung bị tước quyền công dân.
Thì đương nhiên sẽ không còn vai trò danh hiệu ngoài xã hội.
Còn nếu bị tước một phần quyền công dân.
Thì cơ quan quản lý văn hóa sẽ dựa trên kết quả cụ thể.
Để tiếp tục giải quyết vấn đề danh hiệu.
Chúng ta đã nói từ đầu.
Thì muốn nhanh phải từ từ đúng không ạ?
và đến đây thì chúng tôi cũng xin được kết thúc
Chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.